Thưa quý vị, căng thẳng trong quan hệ giữa Nga và Tổ chức Quân sự Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Tiếp tục bị đẩy lên cao khi người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova mới đây đã đưa ra cảnh báo.
Các cơ sở vũ khí hạt nhân của Mỹ ở Ba Lan sẽ nằm trong số những mục tiêu hợp pháp đầu tiên của quân đội Nga.
Nếu NATO gây ra một cuộc đối đầu quân sự trực tiếp.
Bà Maria Zakharova đưa ra nhận định trên vài ngày sau khi Ba Lan bày tỏ thái độ cởi mở.
Về việc đặt các vũ khí hạt nhân của NATO trên lãnh thổ của mình.
Theo người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga, hành động như vậy có thể được coi là lằn ranh đỏ.
Làm leo thang cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine thành vấn đề toàn cầu.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga phát biểu rằng các nhà chức trách Ba Lan không còn che giấu tham vọng của họ.
Về việc làm thế nào để nuôi dưỡng vũ khí hạt nhân của Mỹ được triển khai ở châu Âu.
Họ đã nói về điều này từ lâu, họ vẫn đang bình luận về điều này.
Liên kết nó với chính sách thù địch của họ đối với Nga.
Có một ấn tượng là Warsaw đang tìm cách thu hút nhiều sự chú ý hơn nữa.
Từ các nhà hoạch định quân sự trong Bộ Tổng tham mưu Nga.
Bà Maria Zakharova cũng cho rằng, trong trường hợp vũ khí hạt nhân của Mỹ xuất hiện trên lãnh thổ Ba Lan.
Các cơ sở liên quan sẽ ngay lập tức được thêm vào danh sách các mục tiêu hợp pháp.
Sẽ bị tấn công trong kịch bản đối đầu quân sự trực tiếp với NATO.
Trong khi đó, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Ba Lan cho biết.
Bộ Quốc phòng không bình luận về những tuyên bố của các chính trị gia Nga.
Những phát ngôn kiểu này còn là một phần trong hoạt động tâm lý nhằm uy hiếp dư luận.
Người phát ngôn Bộ Quốc phòng Ba Lan cũng cho biết.
Chương trình chia sẻ hạt nhân của NATO là mấu chốt để duy trì uy tín về khả năng răn đe hạt nhân của liên minh.
Đồng thời thúc đẩy một NATO đoàn kết và gắn kết hơn.
Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda phát biểu với hãng tin Phát của Ba Lan.
Trong một cuộc trả lời phỏng vấn được công bố vào hôm 22 tháng 4.
Rằng Ba Lan và Mỹ đã thảo luận về việc đặt vũ khí hạt nhân một thời gian.
Các quốc gia châu Âu khác hiện đang sở hữu vũ khí hạt nhân của Mỹ trên lãnh thổ của họ.
Ông Duda tuyên bố, nếu các đồng minh quyết định triển khai vũ khí hạt nhân.
Như một phần của chia sẻ hạt nhân trên lãnh thổ của chúng tôi để tăng cường an ninh sườn đông NATO.
Thì chúng tôi sẵn sàng cho việc đó.
Bộ Quốc phòng Ba Lan cho biết, trong bối cảnh tình hình an ninh ngày càng tồi tệ.
Đặc biệt là các mối đe dọa từ Liên bang Nga.
Bao gồm cả lĩnh vực hạt nhân, răn đe hạt nhân của NATO.
Là một yếu tố quan trọng để đảm bảo an ninh của Ba Lan và toàn bộ liên minh.
Đồng thời khẳng định Warsaw tham gia tích cực vào các cuộc tham vấn liên tục giữa các đồng minh.
Theo Hội đồng quan hệ đối ngoại, vũ khí hạt nhân chiến thuật của Mỹ.
Được đặt tại 6 căn cứ trên khắp 5 quốc gia thành viên NATO.
Gồm Bỉ, Đức, Italy, Hà Lan và Thổ Nhĩ Kỳ.
Mỹ không còn đặt vũ khí hạt nhân ở Anh hoặc Pháp, những quốc gia có vũ khí hạt nhân riêng.
Theo hãng truyền thông nhà nước Nga RIA Novosti, bình luận của bà Zakharova đồng quan điểm.
Với những gì người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov nói hôm 22 tháng.
Theo đó, cảnh báo rằng vũ khí hạt nhân của Mỹ ở Ba Lan có thể khiến Nga thực hiện.
Tất cả các bước trả đũa cần thiết để đảm bảo an ninh của chúng tôi.
Trong một diễn biến khác liên quan, hãng RIA Novosti ngày 25 tháng 4 dẫn lời ông Lukashenko cho biết.
Belarus đã điều động một số tiểu đoàn sẵn.
Sàng chiến đấu từ vùng Vitebsk nằm ở biên giới với Nga đến biên giới phía tây của đất nước.
Bên cạnh đó, các đại biểu của Hội nghị Nhân dân toàn Belarus VNS đã nhất trí.
Thông qua một học thuyết quân sự mới, nhấn mạnh rằng Belarus là một quốc gia yêu chuộng hòa bình.
Học thuyết quân sự tuyên bố Belarus sẵn sàng đóng vai trò là nền tảng cho giải pháp hòa bình.
Của các xung đột và sẵn sàng hợp tác trong lĩnh vực quân sự với bất kỳ quốc gia nào.
Bao gồm cả Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Ông Lukashenko tuyên bố rằng có thể xảy ra ngày tận thế nếu Nga sử dụng vũ khí hạt nhân để trả đũa các hành động của phương Tây.
Nga đã triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật tên lửa ở Belarus.
thưa quý vị bên cạnh căng thẳng về vấn đề vũ khí hạt nhân

Và phương Tây cũng đang có nguy cơ nổ ra xung đột trực tiếp.
Khi Moscow cảnh báo sự ủng hộ của phương Tây cho Ukraine.
Đang đẩy Mỹ và các đồng minh đến bờ vực đối đầu quân sự trực tiếp với Moscow.
Ngoài ra, Điện Kremlin cũng tuyên bố Nga sẽ tăng cường tấn công vũ khí phương Tây ở Ukraine.
Theo hãng tin Ria Novosti thuộc sở hữu nhà nước Nga.
Ngày 23 tháng 4, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho biết.
Chúng tôi sẽ tăng cường cường độ tấn công vào các trung tâm hậu cần và kho chứa vũ khí phương Tây.
Lời cảnh báo từ ông Shoigu được đưa ra ngay khi Hạ viện Mỹ thông qua gói viện trợ nước ngoài.
Trị giá 95 tỷ đô la Mỹ vào cuối tuần trước và được Thượng viện Mỹ thông qua vào sáng ngày 24 tháng 4 theo giờ Việt Nam.
Khoản tài trợ mới sẽ cung cấp cho Kiev những vũ khí và trang thiết bị rất cần thiết cho cuộc xung đột.
Đang diễn ra với Nga đã kéo dài hơn 2 năm.
Cảnh báo của ông Shoigu cũng được đưa ra trong bối cảnh chính quyền Mỹ của Tổng thống Joe Biden.
Đang chuẩn bị gửi gói vũ khí trị giá 1 tỷ đô la Mỹ tới Ukraine.
Reuters dẫn lời hai quan chức Mỹ cho biết.
Gói này lớn hơn gói 300 triệu đô la Mỹ trước đó được phê duyệt vào tháng 3.
Sẽ bao gồm tên lửa phòng không Stinger, phương tiện đạn pháo 155 mm, đạn chống tăng Javelin.
Thor và đạn bổ sung cho hệ thống tên lửa pháo binh.
Theo nhà ngoại giao Nga và Mỹ, cuộc xung đột ở Ukraine đã gây ra sự đổ vỡ tồi tệ nhất.
Trong quan hệ giữa Nga và phương Tây kể từ cuộc khủng hoảng tên lửa Cuba năm 1979.
Sau khi các nghị sĩ Mỹ thông qua hàng tỷ đô la Mỹ viện trợ quân sự bổ sung cho Ukraine.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết.
Washington và NATO bị ám ảnh bởi ý tưởng gây ra thất bại chiến lược với Nga.
Ông Lavrov cho rằng sự ủng hộ của phương Tây dành cho Ukraine đang đẩy Mỹ và các đồng minh.
Đến bờ vực xung đột quân sự trực tiếp với Nga.
Phát biểu tại một hội nghị ở Moscow về không phổ biến vũ khí hạt nhân, ông Lavrov nhận định.
Phương Tây đang đi trên dây một cách nguy hiểm.
Liên quan đến một cuộc xung đột quân sự trực tiếp giữa các cường quốc hạt nhân, gây ra nhiều hậu quả thảm khốc.
Theo Ngoại trưởng Lavrov, điều đặc biệt quan ngại là thực tế rằng chính bộ ba các quốc gia hạt nhân phương Tây.
Nằm trong số những nhà tài trợ chính cho Ukraine, và Nga nhận thấy những rủi ro chiến lược nghiêm trọng từ việc này.
Dẫn đến sự gia tăng các hành động khiêu khích ở mức độ nguy hiểm hạt nhân.
Kể từ khi xung đột nổ ra, Nga đã nhiều lần cảnh báo về những rủi ro hạt nhân gia tăng.
Những cảnh báo mà Washington cho rằng họ phải nghiêm túc xem xét.
Mặc dù các quan chức Mỹ cho biết họ không thấy có sự thay đổi nào trong quan điểm hạt nhân của Nga.
Khi mối quan hệ xấu đi.
Nga và Mỹ đều lên tiếng lấy làm tiếc về sự tan rã của mạng lưới các hiệp ước kiểm soát vũ khí.
Nhằm làm chậm cuộc chạy đua vũ trang thời chiến tranh lạnh và giảm nguy cơ chiến tranh hạt nhân.
Nga và Mỹ cho đến nay là những cường quốc hạt nhân lớn nhất thế giới.
Nắm giữ hơn 10.600 trong số 12.100 đầu đạn hạt nhân của thế giới.
Trung Quốc có kho vũ khí hạt nhân lớn thứ ba, tiếp theo là Pháp và Anh.
Ông Lavrov cho rằng do cuộc khủng hoảng hiện nay, không có cơ sở để đối thoại với Mỹ về kiểm soát vũ khí.
Trong bối cảnh một cuộc chiến tranh tổng hợp đang diễn ra chống lại chúng tôi.
Không có cơ sở để đối thoại với Washington về kiểm soát vũ khí và ổn định chiến lược nói chung.
Nhà ngoại giao hàng đầu của Nga cũng cáo buộc phương Tây đang tìm cách áp đặt các hạn chế.
Đối với kho vũ khí hạt nhân của Nga và Trung Quốc.
Đồng thời phát triển năng lực phi hạt nhân nhằm đạt được ưu thế quân sự đơn phương.
Theo ông Lavrov, phương Tây đang xây dựng một hệ thống phòng thủ tên lửa toàn cầu.
Có thể phong tỏa đối thủ, đặt vũ khí hạt nhân ở châu Âu.
Triển khai tên lửa tầm trung và tầm ngắn ở các khu vực trên thế giới.
Và chuẩn bị triển khai vũ khí trong không gian.
Về phần mình, Mỹ cho biết họ đang phát triển khả năng phòng thủ theo các thỏa thuận quốc tế.
Chỉ muốn sử dụng không gian vũ trụ một cách hòa bình.
Và các kế hoạch phòng thủ tên lửa của họ chỉ nhằm mục đích phòng thủ.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.